Sau hơn 2 tuần kể từ khi Ngân hàng Nhà nước ban hành thông tư số 1, đã có khoảng 100.000 tỷ đồng.
Đã được các ngân hàng giải ngân nhằm hỗ trợ cho các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Như vậy là 40% số tiền của chương trình hỗ trợ doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 đã đến tay các doanh nghiệp.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng và Ngân hàng Nhà nước, ngân hàng này tiếp tục triển khai chương trình tín dụng lãi suất.
Trong nhóm thấp nhất thị trường có quy mô lên đến 60.000 tỷ đồng với lãi suất cho vay giảm đến 2% một năm.
So với các chương trình tín dụng đã từng triển khai trước đây.
Chính vì vậy, nhiều doanh nghiệp đã lập tức nhận được hỗ trợ kịp thời.
Theo ước tính, gần một nửa số tiền của chương trình hỗ trợ đã đến tay các doanh nghiệp, nhanh chóng, kịp thời và thiết thực.
Sự đồng hành này từ các phía ngân hàng đã giúp hàng vạn doanh nghiệp thoát khỏi tình trạng trì trệ.
Khơi thông dòng tiền để tồn tại và vượt qua thời kỳ khó khăn vì dịch bệnh này.
Chỉ sau một thời gian ngắn triển khai, đến nay các ngân hàng đã hỗ trợ ứng cứu doanh nghiệp gần 100.000 tỷ đồng.
Thông qua các chính sách giãn nợ, giảm lãi suất và hàng vạn doanh nghiệp trên cả nước đã hỗ trợ.